Một vụ sạt lở đất nghiêm trọng vừa xảy ra tại ven sông Bảy Háp, thuộc địa bàn khóm 8, thị trấn Năm Căn, huyện Năm Căn, tỉnh Cà Mau, làm hư hại nhiều nhà cửa và tài sản của người dân.
Qua khảo sát và thống kê bước đầu của chính quyền địa phương, vụ sạt lở nghiêm trọng làm hư hại nhà cửa, tài sản của hộ ông Nguyễn Gia Phúc và ông Huỳnh Việt ước tính hơn 500 triệu đồng.
Đồng thời vụ sạt lở khiến nhà của 9 hộ liền kề bị sụt lún. Vị trí sạt lở hiện có dấu hiệu lan rộng, cảnh báo 13 hộ dân gần đó có nhà ven sông Nam Căn nằm trong vùng nguy hiểm có thể bị sạt lở bất cứ lúc nào.
Nam Căn là một trong hai địa phương thường xảy ra sạt lở đất nhiều nhất của tỉnh Cà Mau.
Ngay trong buổi sáng ngày 19 tháng 5, chính quyền địa phương đã đến thăm, động viên và hỗ trợ bước đầu cho các hộ dân có nhà bị sạt lở, đồng thời chỉ đạo các cơ quan chuyên trách hướng dẫn nhân dân cách phòng tránh sạt lở.
Giảm thiểu rủi ro.